Hiện nay đã có hiện tượng người dân một số địa phương không chấp hành nghiêm chỉ thị số 16.
Tụ tập đông người, không giữ khoảng cách an toàn, tham gia giao thông đông đúc.
Ra ngoài đường không đeo khẩu trang.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu chính quyền các cấp chấn chỉnh, xử lý kịp thời theo đúng quy định.
Yêu cầu mọi người dân thực hiện nghiêm biện pháp cách ly toàn xã hội ở tại nhà.
Hạn chế tối đa ra ngoài, không tập trung đông người, đeo khẩu trang nơi công cộng.
Chính quyền các cấp lưu ý triển khai các biện pháp chống dịch phải đúng với tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Không để người dân hoang mang, đồng thời không để lơi lỏng, bảo đảm hoạt động sản xuất an toàn.
Lưu thông hàng hóa thuận lợi. Bộ Y tế và các bộ liên quan theo dõi, đánh giá sát đúng tình hình.
Báo cáo Thường trực Chính phủ xem xét quyết định biện pháp áp dụng từ nay tới sau ngày 15 tháng 4 năm 2020.